Tin nhanh tối nay là những số liệu cập nhật về diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước. Trong ngày hôm nay có 4.423 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 9,4 triệu liều. Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 ngày hôm nay có thêm 4.185 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 9.340 ca. Trong khi đó,
Tại thành phố Hà Nội, 300.000 người có nguy cơ lây nhiễm ở 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Sẽ được lấy mẫu xét nghiệm ncov từ ngày mai mùng 10 tháng 7, mùng 10 tháng 8 đến ngày 17.
Nhóm được lấy mẫu bao gồm những người đang sinh sống tại các khu vực có nguy cơ cao.
Nơi có nhiều bệnh nhân, nhiều ổ dịch, mật độ dân cư lớn, giao lưu đi lại nhiều.
Có nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Nhóm người có nguy cơ cao dễ mắc bệnh và làm lây lan dịch bệnh như người làm dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Bán hàng ở chợ, siêu thị, vận chuyển phân phối các mặt hàng thiết yếu.
Người làm dịch vụ vệ sinh công cộng, lái xe taxi, công nhân các khu công nghiệp.
Sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Y tế bổ sung 600.000 liều vaccine AstraZeneca.
Ngay khi nhận được số vaccine này, thành phố sẽ phân bổ cho các quận, huyện.
Thành phố Thủ Đức để tiếp tục công tác tiêm chủng.
Tính từ ngày 22 tháng 7 đến hết ngày 8 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được cho gần 2,3 triệu người.
Trong tháng 8 này, nếu như đảm bảo nguồn vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể đạt độ phủ miễn dịch trong cộng đồng với tỷ lệ từ 70 cho đến 80% dân số trên 18 tuổi.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine, Sở Y tế tp Hcm cho biết vừa yêu cầu các bệnh viện.
Trung tâm y tế, các cơ sở tiêm chủng tạo điều kiện để người dân được tiêm ngay tại chỗ.
Khám sàng lọc, xác định đúng nhóm chỉ hoãn tiêm, giải thích rõ lý do chỉ hoãn ngắn ngày.
Đối với người đang dùng thuốc hoặc là đang mắc các bệnh cấp tính.
Với hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Một người phụ nữ trú tại thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh vừa bị Sở Thông tin và Truyền thông.
Tỉnh Khánh Hòa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Trước đó, người này đã sử dụng tài khoản Facebook đăng thông tin bịa đặt về việc chốt kiểm soát.
Dịch cầu huyện đặt tại xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh, chặn không cho qua chốt.
Sau khi cơ quan chức năng mời làm việc.
Người này thừa nhận là không trực tiếp có mặt ở chốt kiểm dịch mà chỉ nghe nhân viên kể lại sự việc.
Nhưng đã bức xúc đăng tải thông tin sai sự thật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ 6 đối tượng trong ổ nhóm lợi dụng dịch bệnh COVID-19.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các công ty tài chính bằng hình thức làm giả hồ sơ mua hàng trả góp.
Cho hàng trăm người nông dân tại các siêu thị điện máy và trung tâm thương mại.
Các đối tượng trong ổ nhóm này đã lôi.
Kéo hàng trăm người dân trên địa bàn hai huyện Thọ Xuân và Thường Xuân đến các cửa hàng điện máy xanh.
Thế Giới Di Động và làm giả hồ sơ của họ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hai công ty tài chính.
Với tổng số tiền là gần 5 tỷ đồng.
Trong khi đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với Sở Y tế tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho 130 chức sắc tôn giáo trên địa bàn.
Tại Bệnh viện Gia Liễu, thành phố Bắc Ninh, các chức sắc tôn giáo đến tiêm vaccine phòng COVID-19 đã.
Nghiêm túc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh và đặc biệt là công an tỉnh Bắc Ninh.
Và sự kết nối với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bắc Ninh.
Thì việc kết nối đó cũng thể hiện một cái tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Đồng thời là một cái sự quan tâm rất là sâu sắc, đặc biệt cho các vị chức sắc, nhà tu hành để được tiêm vaccine.
Những lúc dịch bệnh này thì cũng thấy công an.
Rất là vất vả, các cái chốt dịch thì đi tuần tra và đến lúc này thì lại quan tâm đến việc sắp xếp.
Lo lắng cho đi bà con rồi các chức tôn giáo đi tiêm.
Cũng thấy được cái sự hoạt động rất là tích cực của ngành công an đối với bà con.
Trước đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chủ động tham mưu đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hỗ trợ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 130 chức sắc các tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Được sự đồng ý của Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với Ban trị sự.
Phật giáo tỉnh và Tòa giám mục Bắc Ninh, Sở Y tế lập danh sách các chức sắc, chức việc đủ điều kiện tham gia tiêm vaccine.
Việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho chức sắc, chức việc các tôn giáo thể hiện sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo tỉnh trong việc chăm lo đến đời sống, sinh hoạt của nhân dân trong tỉnh.
Qua đó đã góp phần động viên các chức sắc, chức việc, tuyên truyền, vận động tín đồ tích cực tham gia công tác phòng chống dịch.
Và các phong trào khác trên địa bàn tỉnh.
Từ ngày 2 tháng 8.
Bộ Công an đã đưa vào sử dụng thí điểm hệ thống quản lý di biến động công dân vùng dịch và quản lý tiêm chủng vaccine phòng ngừa COVID-19.
Tại một số trạm kiểm soát phòng chống dịch ở cửa ngõ thành phố Hà Nội và Quảng Ninh.
Hệ thống này cho phép người dân có thể khai báo trước thông tin cá nhân, thông tin y tế.
Và cho phép người dân xuất trình mã QR khi di chuyển qua các trạm kiểm soát.
Góp phần giải quyết việc ùn tắc tại các chốt cửa ngõ thành phố.
Đặc biệt, các nội dung thông tin khai báo y tế của công dân sẽ được đối sánh.
Đảm bảo tính chính xác trên nền tảng khai thác dữ liệu từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và kịp thời xác định truy vết di biến động di chuyển của công dân dựa trên công tác quản lý về cơ sở dữ liệu cư trú.
Dùng điện thoại quét mã để tiến hành khai báo y tế.
Chỉ mất khoảng 2 phút, anh Hùng đã hoàn thiện thông tin kê khai trên hệ thống.
Với mã QR code được cấp.
Ngay lập tức, anh Hùng được cán bộ tại trạm kiểm soát.
Tiến hành kiểm tra và cho phép lưu thông.
Tất cả thông tin khai báo y tế của anh đã được lưu và tiến hành xác thực.
Trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tổng thời gian qua trạm của anh Hùng chưa đầy 5 phút.
Việc khai báo này cũng đơn giản thôi, không có gì là phức tạp cả. Mình thấy rằng cái thông tin nó sẽ đủ hơn, bởi vì ngoài cái việc mà bạn ở đâu ra thì trong.
Thời gian vừa rồi bạn đang lưu trú ở đâu, như thế nào, nó sẽ phản ánh rõ hơn là cái quá trình di chuyển. Với hệ thống khai báo y tế của Bộ Công an, mỗi người dân sẽ có duy nhất.
Với mã QR code này, người dân sử dụng khi đi qua các trạm kiểm soát trong 72 giờ.
Tính từ thời điểm khai báo mà không phải kê khai lại.
Người dân cũng có thể khai báo bằng giấy và được tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình lưu thông qua chốt.
Tại khu vực trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ hiện đang áp dụng thí điểm hệ thống này.
Qua thực tế triển khai đã giảm tải về mặt thời gian chờ đợi của người dân khi lưu thông so với thời điểm trước đây.
Lần đầu tiên em khai báo cái tờ khai mới.
Cái này thì cũng có chút bỡ ngỡ vì là so với tờ khai cũ bây giờ nó nhiều thông tin hơn.
Và cũng được bên ban hướng dẫn khai báo để đi qua chốt kiểm soát một cách dễ dàng nhất.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các bộ phận thu phí tại các đầu cửa ô để chúng tôi dán trên các trạm thu phí đầu vào.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng triển khai phát các tờ phiếu để phát cho lái xe.
Trong đó hướng dẫn rất chi tiết cái ứng dụng kê khai.
Sau đó thì lái xe có thể sử dụng cái ứng dụng đó để khai trước khi đến các trạm kiểm soát, do đó thì sẽ giảm bớt cái việc là.
Thời gian phải khai báo trong quá trình tại các điểm kiểm soát để giảm được thời gian phải dừng xe trong quá trình lưu thông.
Bộ Công an đã bổ sung thông tin thường trú, tạm trú, lưu trú của công dân trong hệ thống khai báo y tế.
Nhằm quản lý được di biến động của công dân thông qua cơ sở thông tin về cư trú do Bộ Công an quản lý.
Tất cả những thông tin này sẽ thông qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chuyển trực tiếp về tận công an xã phường để quản lý và theo dõi. Khi công dân đi qua các trạm và thông tin của công dân sẽ được rà soát với cơ sở dữ liệu dân cư và sẽ được lập danh sách gửi về nơi công dân đăng ký đến và nơi công dân đi để thực hiện đối với đến nơi đến của công dân sẽ thực hiện kiểm soát việc đăng ký lưu trú và tạm trú của công dân. Còn đối với nơi công dân nơi đăng ký thường trú thì sẽ thực hiện kiểm soát được di.
Biến động, sự tạm vắng của công dân trong thời gian dịch bệnh. Do đó sẽ tránh việc công dân kê khai không đúng sự thật và sẽ mất vết khi có sự cố xảy ra.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã có ý kiến chỉ đạo Bộ Công an phối hợp Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín triển khai thực hiện hệ thống quản lý di biến động công dân vùng dịch.
Và quản lý tiêm chủng vaccine phòng ngừa covid mười chín trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau thời gian thí điểm, hiện hệ thống khai báo y tế tại địa chỉ.
Sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn vn đã sẵn sàng triển khai tại các chốt kiểm soát dịch bệnh trên toàn quốc.
Nhằm đáp ứng các yêu cầu phòng chống dịch bệnh cấp bách hiện nay.
Một số tin tức về an ninh trật tự cập nhật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum vừa khởi tố bị can.
Đối với A Piếu, 17 tuổi, trú tại thôn Đắc Sô, xã Hiếu, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum về hành vi giết người.
Cụ thể vào tối ngày 30 tháng 7, sau khi uống rượu, A Chiêng đã xảy ra mâu thuẫn và có lời lẽ xúc phạm mẹ của A Piếu.
Bực tức trước thái độ của A Chiêng, A Piếu đã lấy một cây gỗ tròn đánh liên tiếp vào đầu và cổ của A Chiêng.
Hành vi của A Piếu đã được mọi người can ngăn ngay sau đó. A Chiêng được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Hung thủ đâm hai mẹ con nguy kịch vào rạng sáng ngày hôm qua mùng 8 tháng 8 tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị bắt giữ, bước đầu xác định nguyên nhân án mạng là do mâu thuẫn tình cảm.
Hung thủ là Lang Kim Thế Vinh, sinh năm 2004, trú tại huyện Quế Phong, bị bắt khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu.
Thời điểm vụ án xảy ra, Vinh trèo tường rào vào nhà, dùng băng dính trói hai tay cháu bé rồi dùng dao đâm nhiều nhát.
Nghe thấy tiếng con gái kêu cứu, người mẹ ở phòng bên chạy sang cũng bị Vinh dùng dao đâm.
Gây án xong, đối tượng đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Công an các địa phương vừa bắt giữ các đối tượng vận chuyển ma túy trái phép.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tại km 140 quốc lộ 6A, thuộc địa phận bản Săn Cài, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tổ công tác đã bắt giữ đối tượng Sồng A Páo, sinh năm 1993, chú huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ là 5.783 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng
1,64 gram, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ một người đàn ông người Mông không rõ danh tính để bán lại kiếm lời.
Đang trên đường đem đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tại tỉnh Cà Mau, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng lực lượng nghiệp vụ.
Thuộc công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang Huỳnh Tiến Sĩ, sinh năm 1970, trú tại khóm 4, phường 7, thành phố Cà Mau.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ ba khối hình chữ nhật dạng hộp có trọng lượng khoảng 1,1 kg.
Khai thác nhanh, Sĩ khai nhận số tăng vật trên là ba bánh heroin được Sĩ mua về để bán lại cho các đối tượng nghiện nhằm kiếm lời.
Kiểm tra nhanh, Sĩ dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, để không bị gián đoạn công tác tiêm chủng cho người dân.
Ngày 9 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận thêm 600.000 liều vaccine AstraZeneca từ viện Pasteur.

Theo đó, sáng ngày 9 tháng 8, Bộ Y tế đã bổ sung về tp hcm 600.000 liều vaccine AstraZeneca.
Sau khi nhận được lượng vaccine này, Sở Y tế đã tổ chức phân bổ cho 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Để tiếp tục tiêm chủng cho người dân như kế hoạch.
Trước đó, theo Sở Y tế tp hcm cho biết, vào ngày 8 tháng 8, thành phố đã tiêm cho 187.587 người.
Từ 22 tháng 7 đến hết ngày 8 tháng 8, tp hcm đã tiêm được gần 2,3 triệu liều vaccine cho người dân.
Theo thống kê, tp hcm hiện có khoảng 7 triệu người từ 18 tuổi trở lên.
Ngoài việc tiêm mũi một cho người dân, thành phố còn phải tính toán tiêm mũi hai cho người đã tiêm mũi một.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có thể đạt tốc độ tối đa 300.000 liều một ngày.
Theo công suất của 1.200 đội tiêm hiện nay.
Nếu được cấp vaccine đúng tiến độ, thành phố sẽ hoàn thành mục tiêu đặt ra.
Và là thành phố đầu tiên trên cả nước phổ cập vaccine cho người dân.
Bệnh viện hồi sức Covid-19 đặt tại cơ sở 2, Bệnh viện Ung bướu tp Thủ Đức, tp Hcm.
Hiện điều trị cho 582 bệnh nhân.
Tuy nhiên, trong tuần này, bệnh viện sẽ nâng lên 700 giường để kịp thời điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng, nguy kịch.
Từ khi được đưa vào hoạt động đến nay, bệnh viện dã chiến tiếp nhận điều trị cho 1.031 bệnh nhân.
Phần lớn bệnh nặng, nguy kịch.
Bệnh viện đang tiếp nhận điều trị 582 bệnh nhân, trong đó 129 trường hợp thở máy.
Một người lọc máu liên tục và 4 trường hợp chạy ecmo.
Trong tuần này, bệnh viện sẽ triển khai giai đoạn 2 với 700 giường bệnh.
Để kịp thời tiếp nhận điều trị cho các trường hợp bệnh nhân nặng nguy kịch.
Tuy nhiên, bệnh viện cần được bổ sung nhân lực để đáp ứng công tác điều trị ở quy mô này.
Hiện tại bệnh viện hồi sức Covid 19 có gần 1.200 người đến từ 30 đơn vị.
Trong đó bệnh viện Chợ Rẫy tham gia 161 người với 29 bác sĩ, 14 bác sĩ hồi sức.
Các bệnh viện của thành phố cũng đã tập trung nguồn nhân lực rất cao tại đây với 92 bác sĩ.
Trong đó có 30 bác sĩ chuyên ngành hồi sức cùng lực lượng bác sĩ đến từ nhiều đơn vị khác.
Chiến lược hiện nay của thành phố Hồ Chí Minh là tập trung giảm số ca F0 trong cộng đồng.
Và tích cực bảo vệ người bệnh nền mắc Covid-19 để giảm thiểu thương vong.
Đây cũng là một thách thức lớn của thành phố khi mà những ngày qua số ca tử vong đang ngày một gia tăng.
Việc thành lập cấp tốc 4 trung tâm điều trị bệnh nhân nặng tạo thành mạng lưới hồi sức.
Với mục tiêu lớn nhất là giảm số ca tử vong ở người mắc Covid-19.
Giờ sau khi đi vào hoạt động, trung tâm hồi sức tích cực được đặt tại Bệnh viện Quốc tế City.
Tp hcm đã triển khai gấp rút 250 giường với đầy đủ trang thiết bị.
Máy thở, bình oxy, máy lọc máu để khẩn cấp điều trị cho bệnh nhân F0. Với cái động lực là có quá nhiều những bệnh nhân nặng đang nằm chờ, đang cần những cái.
Điều trị và chúng tôi thấy rằng trách nhiệm của mình phải thực hiện làm sao nhanh nhất với trên cái tinh thần là nhận bệnh sớm nhất nhưng phải thật là an toàn. Cái tinh thần chung là cái số nhiễm thì chúng ta rất là khó kiểm soát. Vậy thì chúng ta phải làm sao đó phát hiện được những bệnh nhân có thể cứu được và chúng ta điều trị để làm giảm cái tỷ lệ tử vong. Đây là bệnh viện dã chiến số 16, quận 7, vừa được thành lập cách đây 3 ngày.
Các phòng bệnh cho trung tâm hồi sức tích cực có quy mô 500 giường bệnh do Bệnh viện Bạch Mai phụ trách.
Cùng với đó, hai trung tâm hồi sức khác do Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện Trung ương Huế phụ trách.
với tổng công suất 1 giường.
Trong bối cảnh lượng bệnh nhân F của thành phố trong những ngày qua vẫn gia tăng.
Với dự đoán khoảng 5 bảy trong số bệnh nhân covid mười chín sẽ chuyển nặng và nguy kịch.
Việc Bộ Y tế thiết lập khẩn cấp thêm 4 trung tâm hồi sức tích cực.
Do các bệnh viện hạng đặc biệt điều hành tại tp hcm.
Đưa giám đốc các bệnh viện đầu ngành cùng hàng trăm chuyên gia, y bác sĩ, kỹ thuật viên.
Nhân viên y tế và trang thiết bị vật tư tiêu hao vào đây phục vụ công tác điều trị bệnh nhân nặng.
Và rất nặng là thiết thực và kịp thời.
Cái quan điểm lớn nhất và mục tiêu lớn nhất của hiện nay của Bộ cũng như là của thành phố là giảm tử vong đối với những người mắc bệnh Covid-19, đặc biệt là những người bệnh nhân nặng. Hiện nay có thể nói rằng là chúng ta đang huy động tổng lực của tất cả những cái trang thiết bị của ngành y tế.
Bao gồm máy thở và tất cả các máy móc khác. Và về cơ bản hiện nay chúng tôi đáp ứng đủ những cái trung tâm này.
Trước áp lực bệnh nhân nặng đang ngày một gia tăng, Bộ Y tế yêu cầu các trung tâm hồi sức tích cực hoạt động.
Theo phương thức cuốn chiếu, tức là thiết lập tới đâu sẽ đưa vào sử dụng tới đó.
Điều này sẽ mang lại hiệu quả điều trị rất tốt để giảm tối đa số trường hợp tử vong.
Dịch Covid 19 trên địa bàn thành phố, đồng thời cũng tạo nên tâm lý an tâm cho người dân.
Thưa quý vị, sau thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương, dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp ở Đồng Nai.
Số ca bệnh liên tục tăng cao. Đến ngày hôm nay, ngày 9 tháng 8, tổng số người nhiễm Covid-19.
Trong đợt dịch thứ tư, toàn tỉnh đã vượt mốc 8.822 ca và hiện các địa phương đang nỗ lực khoanh chặt.
Các vùng đỏ để dập dịch, đồng thời bảo vệ.
Mở rộng vùng xanh. Tại thành phố Long Khánh, các tuyến đường giao thông cửa ngõ đều được lực lượng chức năng siết chặt.
Đảm bảo tất cả người phương tiện từ các địa phương khác đến địa bàn được kiểm soát.
Qua đó kịp thời phát hiện, ngăn chặn và hạn chế đến mức thấp nhất sự xâm nhập dịch bệnh covid mười chín.
Từ bên ngoài vào thành phố.
Triển khai lực lượng thì chúng tôi là chia theo ca.
Các điểm chốt này hoạt động 24 trên 24.
Không kể mưa gió, kiểm soát.
Các cái lưu lượng cái người và phương tiện tham gia đi qua lại, tham gia giao thông đi qua lại trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Cùng với kiểm soát chặt vòng ngoài, các lực lượng chức năng thành phố Long Khánh.
Với sự phối hợp của ngành y tế Đồng Nai, nhanh chóng điều tra truy vết xét nghiệm các trường hợp dương tính.
Để dập dịch ở các vùng đỏ, đồng thời huy động các hệ thống chính trị ở cơ sở và người dân.
Tham gia bảo vệ mở rộng các vùng xanh.
Nhờ đó đến thời điểm này, thành phố Long Khánh đã cơ bản kiểm soát được các vùng có nguy cơ.
Và hướng đến mục tiêu bóc tách tất cả các F0 ra khỏi cộng đồng. Tới thời điểm này thì thành phố Long Khánh là cơ bản kiểm soát được các cái vùng có nguy cơ, từ nguy cơ cao, nguy cơ rồi nguy cơ thấp, và đang hướng tới là test sàng lọc F0 ra khỏi cộng đồng và những cái vùng đã.
Test kiểm tra sàng lọc sau khi không còn các cái ca dương tính F0, F1 sẽ là khóa gọi là để tạo cái vùng xanh an toàn và giao lại cho từ cấp cơ sở sát nhất là tổ nhân dân rồi khu phố để tự bảo quản cái vùng xanh của mình. Trong khi đó, tại các địa phương đang là tâm dịch của tỉnh Đồng Nai, tập trung đông công nhân thuê trọ.
Như thành phố Biên Hòa, các huyện Vĩnh Cửu, Nhân Trạch, Trảng Bom.
Việc khoanh chặt vùng đỏ để xét nghiệm trên diện rộng và bảo vệ nghiêm ngặt những vùng xanh.
Cũng đang được thực hiện một cách quyết liệt, qua đó góp phần kiềm chế sự lây lan của dịch bệnh.
Nhằm tạo điều kiện cho việc cung ứng hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ký văn bản cho phép nhân viên siêu thị, cửa hàng tiện lợi, hàng bình ổn.
Được chạy ở trên đường từ 18 h đến 6 giờ sáng trong thời gian tăng cường biện pháp giãn cách xã hội.
Chỉ đạo được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong đưa ra chiều ngày 9 tháng 8.
Sau đề xuất của Sở Công Thương nhằm tạo điều kiện cho các đơn vị chuẩn bị công tác hậu cần.
Sắp xếp hàng hóa, vệ sinh khử khuẩn ở khu vực kinh doanh.
Theo đó, Sở Công Thương sẽ phối hợp với các bên liên quan xác định danh sách nhân viên được phân công.
Và cập nhật về hệ thống dữ liệu dùng chung trên cổng thông tin điện tử của sở.
Theo danh sách được xác nhận, giám đốc các siêu thị, cửa hàng tiện lợi sẽ cấp thẻ công tác.
Hoặc giấy xác nhận cho nhân viên để được chạy trên đường từ 18 h đến 6 h sáng.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát sẽ kiểm tra và tạo điều kiện đi đường.
Trước đó từ ngày 26 tháng 7, người dân được yêu cầu hạn chế tối đa ra đường.
Các cửa hàng, cơ sở kinh doanh phải đóng cửa từ 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Trong khung giờ này, chỉ một số trường hợp được ra đường như cấp cứu, lực lượng làm công tác phòng chống dịch.
Phóng viên, phát hành báo, công nhân vệ sinh môi trường, xe chở hàng thiết yếu, đưa đón lực lượng làm nhiệm vụ phòng dịch.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu Sở Công Thương khẩn trương cùng các địa phương nghiên cứu giải pháp tổ chức lại.
Các điểm bán lương thực, thực phẩm thiết yếu tại những chợ truyền thống đang tạm ngưng hoạt động.
Hoặc là hình thành các điểm bán nhỏ cung ứng mặt hàng tươi sống.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu Sở Công Thương tiếp tục triển khai chương trình bình ổn thị trường.
Đẩy mạnh hoạt động kết nối cung cầu, đảm bảo nguồn cung ứng để bình ổn thị trường cho tp hcm.
Ngoài ra, các địa phương cần tăng cường bán hàng lưu động, bổ sung bán mặt hàng thực phẩm tươi sống cho các cửa hàng.
Thuộc hệ thống cửa hàng tiện lợi và cập nhật hoạt động bán hàng trực tuyến để gia tăng điểm mua sắm hàng hóa.
Lương thực, thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Đối với Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Về việc tổ chức chợ truyền thống hoạt động trở lại trong điều kiện đảm bảo an toàn.
Yêu cầu các cơ quan quản lý không để tăng giá hàng hóa đột biến và tìm phương án phát phiếu đi chợ hợp lý.
Đặc biệt, giao trách nhiệm kiểm tra giám sát, chia khung thời gian số người đến điểm bán hàng.
Khống chế lượng khách ra vào tại các điểm phù hợp, lượng hàng hóa cung ứng cho Ủy ban nhân dân các phường xã.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng tập trung đông người, thiếu hàng hóa cục bộ gây bức xúc cho người dân.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, những ngày qua đã có biết bao câu chuyện đẹp.
Về những người chiến sĩ công an hỗ trợ, chia sẻ khó khăn với người dân.
Và câu chuyện về chuyến xe đặc chủng của lực lượng cảnh sát giao thông Tây Bắc đưa đôi vợ chồng già về.
Sau khi tiêm vaccine cũng là một câu chuyện đẹp để mỗi chúng ta đều cảm nhận được một sự ấm áp bình dị.
Sau khi tiêm vaccine ngừa Covid 19 hơn một ngày lại có sẵn bệnh tiền sử là hạ canxi.
Bà Võ Thị Hồng Yến cảm thấy mệt mỏi, khó thở nên được chồng đưa tới bệnh viện Xuyên Á, huyện Củ Chi.
Để được bác sĩ thăm khám. Đến lúc ra khỏi bệnh viện thì đã gần 23 giờ khuya.
Đang trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 nên hai vợ chồng bà không thể đón xe về nhà vào lúc này.
Giữa sự lo lắng về sức khỏe lại không biết làm cách nào để vượt hơn 10 km về nhà.
Thì điều bất ngờ đã tới với đôi vợ chồng lớn tuổi này.
Nhờ mấy chú là bắt xe giùm, bắt xe giùm, mà nếu mà không được á thì xin ngủ lại.
Mà xin ngủ lại mà không được nữa là đi bộ.
Tại vì giờ chỉ ba cái phương án đó thôi, chứ giờ đi bộ mình nghĩ là đi bộ về tới đâu hay tới đó.
Mà không ngờ là mấy chú lại đưa xe về, lấy xe đưa về giùm.
Mừng là muốn khóc luôn á, thẳng là vậy, mừng là muốn rớt, muốn khóc luôn á.
Hai chiến sĩ cảnh sát giao thông mà ông Hải, bà Yến nhận được hỗ trợ là đại úy Phạm Văn Sang.
Và đại úy Lê Nguyễn Hoàng Sơn thuộc trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vào lúc gần 23 giờ khuya ngày 7 tháng 8, trong khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Trên tuyến quốc lộ 22 đối diện bệnh viện Xuyên Á.
Thấy hai người lớn tuổi dìu nhau vẻ mệt mỏi nên hai chiến sĩ cảnh sát giao thông lại gần hỏi thăm.
Qua chia sẻ thì mới biết hai vợ chồng vừa rời bệnh viện và không có cách nào để về nhà.
Không chút do dự, ngay lập tức một trong hai chiến sĩ đã điện xin ý kiến chỉ huy.
Và phương án dùng xe chuyên dụng đưa vợ chồng bà Yến cũng được quyết định trong tích tắc.
Được sự đồng ý của ban chỉ huy, chúng tôi dùng xe ô tô đặc chủng.
Chở ông bà về tới địa chỉ nhà Hóc Môn.
Trên đường đi, chúng tôi cũng được ông bà gửi lời cảm ơn, thăm hỏi chúng tôi.
Qua đó thì chúng tôi cảm thấy rất là phấn khởi trong công việc.
Có khi mà được chút ít ông bà về tới địa điểm an toàn.
Nghe cái câu nói của chú trưởng đó, chú nói một câu là.
Thôi tạo điều kiện lấy xe chở cho hai ông bà già về đi, chứ đêm hôm thì không thể nào bắt xe được.
Thì đó là tôi nghe được câu nói đó. Còn.
Hơn là tôi bắt được một cục vàng.
Tại vì hiện tại bây giờ mình có tạo ra tiền cỡ nào đi nữa cũng không xài được khi mình lâm trọng bệnh.
Đây là lần đầu tiên tôi được một cái niềm rất là sung sướng là tôi trong cái lúc mà tôi chới giới.
Mà được mấy chú hỗ trợ rất là cảm ơn.
Chú đưa về tới nhà rồi động viên gia đình vợ chồng thôi ráng giữ sức khỏe.
Thì đó là một cái mà tình cảm rất là thân thiết.
Thì không biết lấy cái gì để diễn tả được cái cảm xúc của.
Vợ chồng tôi thì thôi nhân đây.
Tôi cũng nhờ báo đài là cho tôi gửi lời cảm ơn tất cả các chú trong cái chốt Tây Bắc đêm hôm đó.
Không riêng mà tôi cũng chúc cho các chú có nhiều sức khỏe để mà phục vụ nhân dân.